Những ngày cuối tháng 7 vừa qua, mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại tỉnh Yên Bái.
Nhằm hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có quyết định về việc cho phép thực hiện danh mục các dự án công trình sử dụng đất năm 2000.
Để xây dựng các khu tái định cư và bố trí tái định cư xen ghép khẩn cấp cho các hộ gia đình bị thiệt hại do thiên tai trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái chấp thuận cho Ủy ban nhân dân các huyện Văn Yên, Văn Chấn, Yên Bình, Lục Yên, Trấn Yên, Mù Cang Chải, Trạm Tấu.
Được triển khai thực hiện 12 dự án công trình sử dụng đất năm 2018 để xây dựng các khu tái định cư tập trung.
Và tái định cư xen ghép cho các hộ bị thiệt hại do thiên tai, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất với tổng diện tích là 12,8 hectare.
Tiêu chuẩn mỗi ô đất tái định cư từ 200 đến 250 mét vuông.
Hiện nay tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các địa phương tiến hành giúp nhân dân di chuyển nhà cửa, san gạt nền để dựng nhà trong thời gian sớm nhất.